Vụ mùa năm 2016, Công ty Cổ phần Vật tư và Kỹ thuật Nông nghiệp Bắc Kạn đã tự ý cung ứng giống lúa đang khảo nghiệm.
Giống lúa nhiễm bệnh đạo ôn cho nông dân nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.
Việc làm này đã gây thiệt hại lớn đến sản xuất và làm người nông dân bức xúc.
Trước tình hình nói trên, UBND tỉnh Bắc Kạn đã yêu cầu kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm và hỗ trợ thiệt hại cho người nông dân.
Gia đình chị Tạ Thị Nga ở thôn Cốc Lải, xã Bằng Vân, vụ mùa này mua giống lúa PAC 837 của cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện.
Thuộc công ty cổ phần vật tư và kỹ thuật nông nghiệp Bắc Kạn về cấy 0,4 hectare ruộng.
Cấy xong, chăm sóc tốt, lúa phát triển bình thường, nhưng đến khi lúa làm đòng thì từng khóm lúa bị vàng úa, lụi dần và chết khô.
Thì bây giờ do bên nhà nước và bên vật tư thêm nào hỗ trợ cho gia đình với. Chứ bây giờ là cái giống này nhà tôi tất cả vào 5 bung ruộng là tôi hỏng đi 4 bung, còn chỉ còn có nặng có một bung ruộng 71 ở dưới này đấy. Tương tự như vậy, gia đình chị Triệu Thị Sâm ở thôn Bản Trang, xã Đức Vân, huyện Ngân Sơn mua giống lúa PAC.
837 từ cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện Ngân Sơn về cấy trên diện tích 0,2 héc ta bị nhiễm bệnh đạo ôn. Năm nay là thành thử là không thu được lúa là một ít thóc nào ấy. Trồng thì là nó mọc mọc lên xanh, không nó cây lá nó bị chấm chấm vằn, thế là đi thuốc đạo ôn phun phun là nó cứ chết xuống là chết.
Công ty cổ phần vật tư và kỹ thuật nông nghiệp Bắc Kạn còn cung ứng giống lúa đang thử nghiệm.
Nhiễm bệnh đạo ôn cho các nông dân ở các huyện Chợ Mới, Bắc Nạm, Bạch Thông gây thiệt hại như ở Ngân Sơn.
Đây là hậu quả của việc trên địa bàn tỉnh buông lỏng quản lý về giống trong nhiều năm qua.
Về vấn đề này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo phải thống kê cụ thể diện tích, mức độ thiệt hại.
Xác định rõ nguyên nhân, kiểm điểm các tổ chức, cá nhân để giống lúa nhiễm bệnh đang khảo nghiệm vào gieo cấy gây thiệt hại đối với nông dân.
Đơn vị bán giống nhất định phải có trách nhiệm khi cung ứng giống nhiễm bệnh đang khảo nghiệm gây thiệt hại cho sản xuất.
Có hình thức hỗ trợ phù hợp để giảm thiểu thiệt hại cho nông dân.